Thực hiện kế hoạch chuyển giao ứng dụng khoa học công nghệ phục vụ tái cơ cấu ngành thủy sản giai đoạn 2017-2020 trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Tri cục Thủy sản tỉnh Bắc Ninh đã triển khai ứng dụng một số khoa học công nghệ mới trong sản xuất về nuôi trồng thủy sản.
Trong đó tích cực hướng dẫn các hộ nuôi áp dụng theo các tiêu chuẩn của VietGAP.
Bắt tay vào nghề nuôi cá từ năm 2006, anh Nguyễn Văn Đà, chi hội trưởng chi hội nghề cá thôn An Động, xã Lạc Vệ.
Có 2,8 hectare ao nuôi cá chủ yếu là các loại cá chấm, cá chép, cá rô phi.
Được sự giúp đỡ của Chi cục Thủy sản, năm 2017 anh cải tạo lại ao, xây dựng mô hình nuôi cá VietGAP.
Tuy nhiên, nuôi cá VietGAP vẫn chưa thực sự khiến người dân yên tâm theo đuổi.
Bởi các sản phẩm đạt tiêu chuẩn VietGAP bán cho thương lái không chênh lệch nhiều so với cá nuôi truyền thống.
Bây giờ chúng tôi cũng rất là mong muốn là khi chúng tôi đã nuôi ra cái sản phẩm sạch rồi.
Thì các cái cơ quan chức năng của nhà nước cũng làm thế nào.
Để giúp nông dân để có cái đầu ra nó ổn định và cái sản phẩm sạch, nó lại cái sản phẩm nó không được sạch.
Nó phải có cái chất lượng khác nhau, nó phải được cái giá cả nó khác nhau.
Tại hợp tác xã chăn nuôi thủy sản Trường Mạnh, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Đã thực hiện mô hình nuôi cá lồng theo tiêu chuẩn VietGAP với 9 hộ thành viên tham gia.
Mục tiêu của hợp tác xã là liên kết sản xuất và thực hiện chứng nhận VietGAP.
Hiện hợp tác xã có 85 lồng nuôi, chủ yếu là các loại cá đặc sản như cá lăng, cá chép giòn, cá điêu hồng.
Với sản lượng đạt từ 400 đến 500 tấn một năm.
Khó khăn ở hợp tác xã này là đang phải đối mặt với nguồn vốn đầu tư quá lớn.
Kế hoạch của chúng tôi thì vẫn là phát triển mỗi năm là từ 400-500 tấn cá.
Thứ nhất, thứ hai là cũng muốn những cái chính sách của tỉnh ưu đãi cho hợp tác xã chúng tôi.
Về vốn cũng hơi bí đồng vốn.
Đến nay toàn tỉnh đã có 11 cơ sở nuôi trồng thủy sản được cấp chứng nhận tiêu chuẩn VietGAP.
Một cơ sở làm quy trình này được tỉnh hỗ trợ 80 triệu đồng và được hướng dẫn tập huấn kỹ thuật.
Nhưng do không có đầu mối ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm nên hầu như các hộ vẫn mạnh ai nấy bán.
Trong khi đó, chi phí đầu tư theo tiêu chuẩn VietGAP cao.
Đòi hỏi sự tỉ mỉ cẩn thận cao hơn mà không phải hộ nuôi nào cũng kiên nhẫn thực hiện.
Thời gian tới thì trên cơ sở là các hộ triển khai đăng ký với các huyện.
Các huyện phối hợp với đơn vị mà có cái chức năng chứng nhận cái đấy.
Thì sẽ tiếp tục cấp giấy chứng nhận cho các hộ đủ điều kiện.
Mục đích là tạo ra cái sản phẩm, nguồn cung cấp sản phẩm sạch, an toàn để đáp ứng cho nhu cầu ngày càng tăng của người dân.
Giải pháp mà các địa phương nên tính đến là cần thiết phải liên kết các hộ lại thành lập hợp tác xã.
Để có đầu mối lo đầu ra, đầu vào, chỉ đạo sản xuất gối vụ.
đáp ứng các đơn hàng bao tiêu sản phẩm.
Về lâu dài cần có sự hỗ trợ của các ngành chức năng, các hội đoàn thể xúc tiến thương mại.
Tạo điều kiện vay vốn yêu đãi để xoay vòng.
Có như vậy mới tạo động lực giúp người dân quyết tâm chăn nuôi theo hướng an toàn, chất lượng.